Thức bắt đầu. Chương trình nghị sự kỳ này sẽ xem xét hàng loạt vấn đề nóng liên quan đến quốc kế dân sinh, công tác lập pháp, hoạt động giám sát và công tác nhân sự.
Phát biểu khai mạc kỳ họp, thay mặt Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã chia sẻ những khó khăn, mất mát và gửi lời chia buồn sâu sắc đến các gia đình bị nạn trong cơn bão số 10 và đợt mưa lũ vừa qua. Sự tập trung chỉ đạo quyết liệt của Chính phủ, nỗ lực sáng tạo của các bộ, ngành trung ương và các địa phương cùng với sự giám sát chặt chẽ của Quốc hội.
Đồng thời kêu gọi đồng bào, cử tri cả nước, đồng bào ở nước ngoài phát huy tinh thần tương thân, tương ái, tiếp tục ủng hộ về vật chất và tinh thần, giúp nhân dân khắc phục hậu quả thiên tai, sớm ổn định sản xuất và đời sống.
Trong kỳ họp này, bên cạnh nhiệm vụ lập pháp, Quốc hội còn tập trung thời gian cho việc thảo luận, xem xét và quyết định nhiều nội dung quan trọng về kinh tế xã hội, xem xét các báo cáo giám sát và các nội dung quan trọng khác được cử tri cả nước quan tâm, Tiếp tục ổn định, sản xuất, xuất khẩu, du lịch đang tiếp tục tăng trưởng. Cải cách hành chính đã có nhiều chuyển biến, môi trường đầu tư, kinh doanh được cải thiện, giáo dục, đào tạo, khoa học và công nghệ, văn. góp phần quan trọng thực hiện thắng lợi mục tiêu.
Nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội hàng năm và các năm tiếp theo.
Với niềm tin tưởng sâu sắc và mong muốn Quốc hội sẽ làm tròn trách nhiệm trước nhân dân, trước đất nước.
Thay mặt Ủy ban Thường vụ Quốc hội, tôi trân trọng đề nghị các vị đại biểu Quốc hội nêu cao tinh thần trách nhiệm, trí tuệ, phát huy tinh thần đoàn kết, dân chủ, tích cực thảo luận.
Đóng góp nhiều ý kiến để góp phần vào thành công của kỳ họp.
Đáp ứng yêu cầu, nguyện vọng của cử tri và nhân dân cả nước.
Với tinh thần đó, tôi tuyên bố khai mạc kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 14. Xin trân trọng cảm ơn.
Trong phiên làm việc buổi sáng, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã trình bày báo cáo về kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.

Tiếp đó, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn trình bày báo cáo tổng hợp ý kiến, kiến nghị của cử tri và nhân dân.
Chủ nhiệm Ủy ban Kinh tế của Quốc hội Vũ Hồng Thanh trình bày báo cáo thẩm tra về kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2015.
Kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2018. Chiều nay.
kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm hai nghìn mười tám
kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm hai nghìn mười bảy vượt hai ba so với dự toán
Nền kinh tế nước ta đang chịu nhiều tác động không thuận lợi, nhưng ước thực hiện thu ngân sách nhà nước cả năm 2017 vượt 2,3% so với dự toán. Thẩm tra báo cáo của Chính phủ, Ủy ban Tài chính Ngân sách của Quốc hội cho rằng đây là nỗ lực cao trong điều hành của Chính phủ, đặc biệt trong bối cảnh nền kinh tế chịu nhiều tác động không thuận lợi như giá dầu vẫn duy trì ở mức thấp, tình hình khó khăn của nhiều doanh nghiệp chưa được cải thiện, nợ đọng thuế tuy được khắc phục một phần nhưng vẫn có xu hướng tăng.
Cho ý kiến về mức bội chi ngân sách, Ủy ban Tài chính Ngân sách đánh giá mức bội.
Chi không cao hơn so với dự toán và cũng là mức bội chi thấp nhất trong vòng 10 năm qua, góp phần giữ nợ công trong giới hạn an toàn cho phép.
Để thực hiện tốt dự toán ngân sách nhà nước năm 2018, Ủy ban Tài chính Ngân sách đề nghị Chính phủ cần tập trung chỉ đạo quyết liệt công tác thu ngân sách, chống buôn lậu, gian lận thương mại, chống thất thu, trốn thuế, chống nợ đọng tiền thuế.
Chiều nay tại Hà Nội, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu đã có buổi gặp mặt đoàn đại biểu nhóm nghị sĩ.
Hữu nghị Iran Việt Nam do ông Aladdin Borajakdi, chủ nhiệm Ủy ban Chính sách Đối ngoại và An ninh Quốc gia, Hội đồng Tư vấn Hồi giáo Quốc hội Iran làm trưởng đoàn sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu đánh giá cao chuyến thăm của đoàn đại biểu nhóm nghị sĩ hữu nghị Iran Việt Nam.
Hai nước đã có mối quan hệ hữu nghị tốt đẹp, nhất là qua chuyến thăm cấp nhà nước của lãnh đạo hai nước trong năm 2016.
Hai bên cũng đã hội đàm và ký kết những thỏa thuận đa phương và song phương.
Việt Nam đánh giá cao tiềm năng của Iran trên các lĩnh vực kinh tế, khoa học và mong muốn Iran sẽ ủng hộ Việt Nam ứng cử vào vị trí Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ 2020-2021 và vị trí Tổng thư ký Tổ chức Kế hoạch Colombo nhiệm kỳ
Ngài Aladin Borajardi, chủ nhiệm Ủy ban Chính sách Đối ngoại và An ninh Quốc gia, Hội đồng Tư vấn Hồi giáo Quốc hội Iran cho biết, với cương vị của mình sẽ luôn ủng hộ Việt Nam trên các lĩnh vực chính trị, kinh tế, các chuyến thăm cấp cao của hai bên.
Đã mở ra quan hệ mới của hai nước, thắt chặt thêm tình đoàn kết hữu nghị và niềm tin của hai bên dành cho nhau. Hiện kim ngạch hai chiều của hai nước còn khiêm tốn. Ngài Aladin Boroujerdi mong rằng trong thời gian tới, hai bên sẽ tiếp tục có những hợp tác trên lĩnh vực kinh tế để đưa kim ngạch hai chiều Việt Nam Iran đạt mức 2 tỷ đô la Mỹ.
Chiều cùng ngày, đoàn đại biểu nhóm nghị sĩ hữu nghị Iran Việt Nam đã có buổi làm việc với Ủy ban Quốc phòng An ninh của Quốc hội Việt Nam.
Hai bên đều bày tỏ sự tin tưởng về mối quan hệ hợp tác trên các lĩnh vực kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh trong tương lai, vì mục tiêu hòa bình, hỗ trợ lẫn nhau cùng phát triển.
Hiện tập đoàn viễn thông quân đội Viettel của Việt Nam cùng một số doanh nghiệp rất quan tâm đến thị trường Iran.
Ủy ban Quốc phòng An ninh của Quốc hội Việt Nam đề nghị Iran hỗ trợ kết nối, tạo điều kiện để các doanh nghiệp này có thể tham gia vào một số dự án tại Iran trong thời gian tới.
Chiều nay, Thanh tra Chính phủ đã chính thức công bố kết luận thanh tra việc quản lý đất đai, cấp phép xây dựng và quản lý xây dựng.
Việc chấp hành pháp luật về minh bạch tài sản, thu nhập liên quan tới khu đất tại tổ 42, tổ 52, phường Minh Tân, thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái.
Sau kết luận thanh tra, Tổng thanh tra kiến nghị Thủ tướng Chính phủ giao Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái.
Chỉ đạo xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Với những vi phạm của gia đình bà Hoàng Thị Huệ. Cùng với đó kiểm điểm trách nhiệm, xem xét xử lý kỷ luật đối với tập thể, cá nhân có liên quan.
Thuộc Ủy ban nhân dân thành phố Yên Bái, trong đó có Chủ tịch và Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố phụ trách lĩnh vực đã để xảy ra những vi phạm được nêu trong kết luận.
Tổ chức kiểm điểm có hình thức xử lý kỷ luật nghiêm minh đối với ông Phạm Sĩ Quý về vi phạm trong việc kê khai tài sản thu nhập.
Vi phạm quy định tại khoản 4 điều 37 Luật phòng chống tham nhũng.
Với vai trò của người đứng đầu Sở Tài nguyên và Môi trường. Thanh tra Chính phủ cũng kiến nghị Thủ tướng Chính phủ.
Giao Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái chỉ đạo tăng cường công tác thanh tra về quản lý đất đai, đầu tư xây dựng.
Thanh tra trách nhiệm trong việc chấp hành pháp luật về phòng chống tham nhũng, trong đó chú trọng nội dung minh bạch tài sản thu nhập.
Thưa quý vị, tối ngày 22 tháng 10 tại huyện.
Hàm Thuận Nam và thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận có mưa lớn trên diện rộng, có nơi mưa rất to.
Nước đã tràn qua đập thủy lợi Ba Bầu, xã Hàm Thạnh, huyện Hàm Thuận Nam, gây lũ ở hạ lưu.
Nhiều nhà dân và hàng ngàn hecta cây trồng ở xã Mương Mán và Hàm Mỹ bị ngập nặng.
Vào khoảng 4 giờ sáng nay 23 tháng 10, nước từ sông Mường Mán dâng lên rất nhanh và tràn vào nhà dân gây ngập nặng.
Nhiều nhà bị ngập tới mái.
Rất nhiều diện tích thanh long của bà con đang chuẩn bị thu hoạch bị ngập lên tới ngọn, làm cho trái thanh long bị hư hại phải chặt bỏ.
Do nước vẫn còn ngập sâu trên diện rộng nên chính quyền địa phương vẫn chưa thống kê hết thiệt hại của bà con.
Trước tình hình này, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Bình Thuận yêu cầu huyện Hàm Thuận Nam và thành phố Phan Thiết thông báo cho người dân biết để chủ động phòng tránh lũ kịp thời.
Đồng thời các địa phương phải có phương án di rời dân ra khỏi vùng lũ lụt nguy hiểm đến nơi an toàn.
Từ đầu năm đến nay, trên địa bàn huyện vùng cao Trạm Tấu, tỉnh Yên Bái có mưa kéo dài cộng với đợt mưa lũ lịch sử ngày mùng 10 và 11 tháng 10 vừa qua.
Nên tại một số đỉnh núi, khu dân cư xuất hiện nhiều những vết nứt khiến cho nguy cơ sạt lở rất cao ở một số trường mầm non.
Mặc dù địa phương đã tiến hành di rời khẩn cấp 60 nhà, song với điều kiện địa chất, địa hình đồi núi khiến cho nhiều hộ dân vẫn.
Trong khu vực nguy hiểm để có những nơi ở an toàn cho các hộ dân nằm trong khu vực nguy hiểm.
Yên Bái rất cần sự đầu tư của nhà nước, có quy hoạch bố trí các khu vực quỹ đất dân cư và xây dựng các khu tái định cư.
Có như vậy, Yên Bái mới giảm thiểu được những thiệt hại về con người, tài sản của nhân dân do bão lũ gây ra.
Tập trung mọi nguồn lực khắc phục hậu quả mưa lũ, sớm ổn định cuộc sống cho người dân.
Đó là chỉ đạo của đồng chí Nguyễn Văn Quang, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Hòa Bình.
Trong cuộc họp khắc phục hậu quả thiên tai mưa lũ vào chiều nay 23 tháng 10. Đợt mưa lũ lịch sử vừa qua gây thiệt hại nghiêm trọng cho sản xuất và đời sống của nhân dân tỉnh Hòa Bình, làm 46 người chết, bị thương và mất tích, hơn 4.230 hộ dân bị ngập lụt và hơn 1.100 hộ dân bị sạt lở đất, đã di rời khoảng 700 hộ và cần tiếp tục di rời trên 1.000 hộ. Về giao thông, có gần 800 vị trí bị sạt lở, gây ách tắc giao thông cục bộ nhiều ngày. 100% diện tích lúa và hoa màu bị ảnh hưởng, hàng nghìn con.
Súc, gia cầm và trên 1.400 tấn cá bị chết, ước tính tổng thiệt hại trên 2.470 tỷ đồng. Trước tình hình thiệt hại nghiêm trọng, Ủy ban Nhân dân tỉnh Hòa Bình đã quyết liệt chỉ đạo công tác khắc phục hậu quả thiên tai, tìm kiếm, thăm hỏi, hỗ trợ gia đình các nạn nhân.
Chỉ đạo di rời các hộ dân nằm trong vùng nguy cơ sạt lở tới khu vực an toàn.
Hộ dân đã được bố trí chỗ ở tạm thời và hỗ trợ.
Các hộ dân bị ảnh hưởng theo đúng quy định.
Trong phần tin quốc tế, Tây Ban Nha sẽ tước toàn bộ quyền lực của thủ hiến Catalonia.
Siêu bão Len đổ bộ vào Nhật Bản làm ít nhất 5 người thiệt mạng.
Thưa quý vị, lãnh đạo vùng Catalonia sẽ mất toàn bộ quyền lực.
Một khi Thượng viện Tây Ban Nha thông qua việc áp dụng điều luật 155 của Hiến pháp áp đặt quyền lãnh đạo trực tiếp của chính phủ trung ương đối với khu vực này.
Thủ tướng Tây Ban Nha bà de Santa Maria cho biết một đại diện duy nhất có thể tạm thời được chính quyền Madrid chỉ định để lãnh đạo khu vực Catalonia.
Sau khi Thượng viện thông qua khôi phục quyền lãnh đạo trực tiếp của chính phủ đối với khu vực này.
Thượng viện dự kiến sẽ thông qua biện pháp này vào ngày 27 tháng 10.
Bất chấp những cảnh báo mạnh mẽ của chính quyền trung ương Tây Ban Nha.
Người phát ngôn cơ quan ngoại giao vùng Catalonia cho biết các quan chức ở Catalonia không được tuân theo mệnh lệnh của chính quyền Madrid.
Người phát ngôn nhấn mạnh chỉ có người dân Catalonia mới có quyền thay đổi các cơ quan của Catalonia.
Siêu bão Len đổ bộ Nhật Bản ngày hôm nay mang theo mưa lớn gây ngập lụt nghiêm trọng.
Tuy đã suy yếu xuống cấp 2 và rời Nhật Bản, nhưng bão Len đã khiến ít nhất 5 người thiệt mạng.
Hơn 130 người bị thương, ảnh hưởng nghiêm trọng đến sinh hoạt của người dân.
Khoảng 3 giờ sáng nay giờ địa phương, bão Lan đổ bộ vào thành phố Omaezaki, phía tây nam Tokyo.
Đến 6 giờ 50 phút, bão tiến vào thành phố Tsukuba, tỉnh Ibaraki.
Sau đó tiếp tục di chuyển về phía đông bắc và rời Nhật Bản vào lúc 9 giờ sáng.
Đến nay cơn bão đã khiến ít nhất 5 người chết, một người mất tích, hơn 130 người bị thương.
Chính quyền tại 5 khu vực ở Nhật Bản ra lệnh sơ tán 200.000 hộ gia đình.
Khoảng 2 triệu hộ gia đình khác cũng được đặt dưới lệnh sẵn sàng sơ tán.
Cơn bão cũng làm gián đoạn dịch vụ hàng không.
Các hãng hàng không Nhật Bản đã hủy bỏ gần 300 chuyến bay trong ngày, làm ảnh hưởng 40.000 hành khách.
Tình trạng cúp điện khiến một đoàn tàu phải ngừng hoạt động trong khi nhiều chuyến tàu khác bị gián đoạn.
Hôm nay, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov cho rằng cộng đồng quốc tế cần ngăn chặn các phần tử khủng bố.
Chạy sang các nước khác sau thất bại tại Syri và Iraq.
Phát biểu tại Moscow sau cuộc gặp với người đồng cấp Iraq, ông Lavrov cho biết.
Hai bên đã thảo luận về tình hình tại Trung Đông nói riêng và khu vực nói chung.
Qua đó nhất trí tăng cường các nỗ lực trong cuộc chiến chống chủ nghĩa khủng bố quốc tế.
Người đứng đầu ngành ngoại giao Nga nêu rõ nhiệm vụ của tất cả các bên tham gia cuộc chiến chống khủng bố.
Là đánh bại các nhóm khủng bố như tổ chức nhà nước Hồi giáo tự xưng và Jabhat al-Nusra.
Cũng như hạn chế đến mức tối đa và xa hơn là triệt tiêu mọi cơ hội chạy trốn sang các khu vực khác trên toàn cầu của những kẻ khủng bố.
Ngoại trưởng Lavrov cho rằng sáng kiến của Tổng thống Nga Vladimir Putin nhằm thành lập một liên minh chống khủng bố toàn cầu.
Dựa trên lòng tin lẫn nhau và loại bỏ tiêu chuẩn kép, đáp ứng hoàn toàn nhiệm vụ trên.
Chính quyền bang New South Wales của Australia vừa đưa ra kế hoạch đầy tham vọng.
Nhằm tách thành phố Sydney thành ba thành phố riêng biệt nhưng liên kết với nhau.
Nhằm tạo những cộng đồng dân cư mang tính chuyên biệt với các dịch vụ đi lại chỉ trong vòng 30 phút.
Đồng thời tạo thêm nhiều cơ hội việc làm.
Trong tuyên bố mới, người đứng đầu Ủy ban mở rộng Sydney Lucy Turnbull cho rằng.
Việc phân chia lại Sydney thành ba thành phố phía đông, trung tâm và phía tây sẽ giúp tái cân bằng thành phố.
Thúc đẩy việc làm, cải thiện khả năng mua nhà của người dân, giảm tình trạng tắc nghẽn giao thông.
Củng cố môi trường tự nhiên tuyệt vời trên toàn bộ khu vực.
Kế hoạch dự thảo này sẽ tập trung biến những khu vực ngoại ô như Pernis, Liverpool và Campbelltown.
Thành những thị trấn có những trường đại học hàng đầu, những trung tâm thương mại sầm uất.
Nhằm tạo nhiều cơ hội hơn cho giới trẻ ở khu vực phía tây Sydney.
Kế hoạch này được xem là phù hợp khi mà dân số của Sydney dự kiến tăng gấp đôi và vượt 8 triệu người trong vòng 40 năm tới.
kế hoạch này được xem là phù hợp khi mà dân số của sydney dự kiến tăng gấp đôi và vượt tám triệu người trong vòng bốn mươi năm tới